Sẽ có thể đẻ ra những vấn đề khác. Do đó là tôi khuyên bạn, bạn nên đến gặp thầy thuốc đông y.
Nếu bạn muốn dùng bằng phương pháp y học cổ truyền thì bạn nên đến gặp thầy thuốc đông y.
Để mà có một cái xem xét cho bạn và có một cái bài thuốc cho bạn.
Phù hợp với cái thể trạng cũng như về bệnh lý của bạn thì nó sẽ đem lại hiệu quả hơn.
Còn nếu bạn chỉ đơn dùng bằng nghệ, điều trị dùng nghệ để điều trị cho cái bệnh lý của bạn.
Thì tôi nghĩ là đã không có hiệu quả và bạn không nên dùng nữa. Dạ vâng.
Đó là lời khuyên của Phó Giáo sư Đậu Xuân Cảnh dành cho bạn Hà Lê ở Hải Phòng.
Đúng là trường hợp này rõ ràng nếu như mà thấy nó không có tác dụng thì mình đâu có dùng nữa làm gì, đúng không ạ? Vâng.
Và xin được cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chúng tôi.
Chúng ta lại tiếp tục đến với một câu hỏi tiếp theo.